Từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, cả nước sẽ sử dụng mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới.
Đây là nội dung đáng chú ý vừa được Bảo hiểm xã hội Việt Nam ban hành.
Tại quyết định số 1666 về việc ban hành mẫu thẻ bảo hiểm y tế.
So với mẫu thẻ bảo hiểm y tế hiện hành, mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới có nhiều điểm khác biệt.
Như nhỏ gọn chỉ bằng với kích thước thẻ căn cước công dân và một số loại thẻ ATM hiện nay.
Định lượng giấy của thẻ dày hơn và được ép plastic ngay sau khi in, giúp tăng độ bền, độ cứng của thẻ.
Thẻ bảo hiểm y tế mới có kiểu chữ in rõ nét, dễ đọc.
Đặc biệt, mặt sau của thẻ bảo hiểm y tế đã thay đổi phần lớn nội dung so với mẫu thẻ bảo hiểm y tế hiện hành.
Để người tham gia tiện tra cứu thông tin sử dụng thẻ.
Mã số bảo hiểm y tế mới là 10 ký tự mã số bảo hiểm xã hội thay thế 15 ký tự mã số thẻ bảo hiểm y tế hiện nay.
Trước ngày 1 tháng 4 năm 2021, thời điểm thẻ bảo hiểm y tế mới có hiệu lực, thẻ bảo hiểm y tế đã cấp cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Còn thời hạn sử dụng tiếp tục được dùng để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới là một giải pháp cải cách hành chính hiệu quả của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tạo được nhiều thuận lợi cho người tham gia, cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và cơ quan bảo hiểm xã hội.